Điều đó có nghĩa là chiếc giày bỏ lại hiện trường kia chính là chiếc giày của Trần Văn Đạo.
Tiếp tục phân tích mẫu máu thu được trong chiếc giày so sánh với mẫu máu của anh Huấn và chị Hiền.
Kết quả cho thấy mẫu máu ấy không phải của hai nạn nhân.
Giám định mẫu gen của bà Lê Thị Nâu là mẹ đẻ của Trần Văn Đạo.
So sánh với mẫu gen thu được từ vết máu trong chiếc giày tại hiện trường.
Kết luận hai mẫu gen này có quan hệ hệ thống.
Như vậy, cơ quan điều tra đã có đầy đủ bằng chứng xác định.
Chiếc xe bỏ lại tại hiện trường là của Trần Văn Đạo.
Vết máu trong chiếc giày là của Trần Văn Đạo.

Vụ án kinh hoàng tại cổng chùa Thiểm Khê chính là Trần Văn Đạo.
Cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Đạo từ những căn cứ đấy.
Tuy nhiên thì đến khi mà thực hiện cái lệnh bắt khẩn cấp.
Tuy nhiên, sau khi vụ án mạng xảy ra, mọi người đều không biết Đạo đã đi đâu.
Một người sinh sống khu vực núi giáp danh giữa Hải Phòng với tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Có thể thấy, một người đến nhà xin nước uống, cơm ăn trong tình trạng đi chân đất.
Mặc quần đùi, áo ba lỗ, đầu tóc rối bù, tay dính máu, nhưng sau đó đối tượng đã bỏ đi mất.
Do trước đây Trần Văn Đạo thường xuyên qua lại tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc để buôn bán.
Do vậy đối tượng có kinh nghiệm và đã lẩn trốn khỏi Việt Nam.
Chúng tôi làm công văn trao đổi với lại công an tỉnh Quảng Ninh để nhờ sĩ quan liên lạc của công an thành phố Móng Cái trao đổi với bên bạn.
Và để truy về cái nơi ẩn náu của đối tượng Đạo này.
và chúng tôi cũng nhờ tất cả những gì có thể liên lạc với trung quốc chúng tôi đều phải nhờ đều phải có trao đổi và phối hợp
Từ khi vụ án xảy ra, nhiều thế hệ cán bộ chiến sĩ của công an thành phố Hải Phòng đã bỏ công sức truy tìm Đạo nhưng đều không có kết quả.
Vào thời điểm thực hiện hành vi phạm tội, Đạo chưa làm chứng minh nhân dân tại địa phương.
Người này cũng chưa từng có tiền án tiền sự nên cũng không có danh chỉ bản và ảnh nhận diện, khiến truy tìm Đạo càng như bóng chim tăm cá.
Năm 2020, Công an thành phố Hải Phòng nhận được thông tin Trần Văn Đạo đã trở lại Việt Nam.
Đạo không dám về nhà mà chỉ lang thang khu vực núi gần nhà, sau đó lại bỏ đi vào miền Nam và không rõ là ở tỉnh nào.
Thì đã thay đổi rất nhiều, thay đổi rất nhiều, cho nên là cái việc xác định nhân dạng và có đúng phải là con người hay không.
Là cả một quá trình.
Cái việc duy nhất để xác định đấy có phải là đối tượng Đạo hay không là bằng qua giám định gen, qua ADN.
Để có căn cứ khẳng định đối tượng chính là Trần Văn Đạo.
Các trinh sát đã phối hợp với cán bộ Trung tâm Bảo trợ xã hội tỉnh Khánh Hòa.
Tổ chức cắt tóc từ thiện cho những người trong trung tâm.
Rồi bí mật lấy mẫu tóc của Đạo gửi về giám định ADN.
Kết quả giám định cho thấy mẫu gen của người đàn ông tên là Đạo.
Có quan hệ huyết thống với bà Lê Thị Nâu là mẹ đẻ của Trần Văn Đạo.
Với kết quả giám định này, cơ quan điều tra có căn cứ xác định người đàn ông tên đầy đủ Trần Văn Đạo.
Hắn chính là hung thủ gây ra vụ án kinh hoàng.
Giữa cổng.
Chùa Thiểm Khê, xã Liên Khê, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng 17 năm trước.
Ngày 26 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Đạo về hành vi giết người.
Trần Văn Đạo khai rằng ngày đó hắn yêu chị Lê Thị Hiền, nhưng chị Hiền không đồng ý do hai người.
Không hợp tuổi và chị Hiền đã yêu anh Huấn, khiến cho Đạo ngày đêm ghen tức, sinh ra thù hận.
trần văn đạo khai rằng ngày đó hắn yêu chị lê thị hiền nhưng chị hiền đã yêu anh huấn khiến cho đạo ngày đêm ghen tức sinh ra thủ hận

Là ai, chở cháu Ánh đi đâu và làm gì.
Thì cơ quan điều tra thực sự chưa có câu trả lời thỏa đáng.
Ban chuyên án đã đưa ra hai nhận định.
Một, có thể đối tượng rụ rỗ lừa cháu Ánh đến một địa điểm nào đó.
Rồi cấu kết với các đối tượng khác bắt cóc.
Sau đó đưa nạn nhân ra nước ngoài như tin đồn trong mấy ngày qua.
Hai, có thể đối tượng đã chở cháu đi rồi cưỡng ép.
Thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau đó giết người bị đầu mối.
Nhận định thứ hai này tuy rất đau lòng.
Nhưng nó lại phù hợp với thực tế các vụ án xảy ra gần đây trên địa bàn.
Vì hầu hết các đối tượng là quen biết với nạn nhân.
Sau khi thực hiện hành vi đổi bại thì sợ bị nạn nhân tố cáo.
Nên để che giấu hành vi phạm tội của mình.
Đối tượng thường nhẫn tâm ra tay sát hại nạn nhân để bịt đầu mối.
Làm cho cơ quan điều tra khó tìm ra tung tích của nạn nhân.
Chúng tôi đã nhận định.
Đây là một cái vụ án đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Chúng tôi dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo.
Tập trung rà soát từ cái mối quan hệ.
Cũng như là các cái đối tượng nổi trên địa bàn xã Nam Dong.
Và đặc biệt là các đối tượng có tiền án, tiền sự trên địa bàn Nam Sông.
Để rà soát từ cái mối quan hệ.
Cũng như là các cái thông tin cung cấp cho cơ quan điều tra ở tại cái hiện trường nơi cháu Ánh mất tích.
Thì chúng tôi cũng đã rà soát tất cả các loài đối tượng từ cái mối quan hệ.
Mà đặc biệt trong đó là chúng tôi chú ý đến cái mối quan hệ quen biết với cháu Ánh.
Các mũi điều tra được triển khai thực hiện theo hai nhận định trên của ban chuyên án.
Đồng thời một mũi khác triển khai làm rõ gã thanh niên trong bức ảnh chở cháu Ánh là ai.
Bởi tìm ra gã thanh niên trong bức ảnh chính là mấu chốt để mở ra vụ án.
Tuy nhiên bức hình không chụp được mặt đối tượng nên việc.
Nhận diện gặp khá nhiều khó khăn.
Ngay cả đến biển số xe máy cũng không rõ, chỉ biết chiếc xe có kiểu dáng xe Dream.
Tuy nhiên, qua bức hình có thể nhận thấy đối tượng ngồi trên xe máy cao gần 1m7.
Nước da ngăm, tóc đen và có độ tuổi từ 30 đến 40.
Việc truy tìm phải giả soát qua nhiều manh mối nên mất thời gian.
Trong khi sức ép để đẩy nhanh tiến độ truy tìm thủ phạm.
Hết sức khẩn trương.
Không chỉ có người thân, bạn bè cháu Ánh trông chờ thông tin từ cơ quan điều tra.
Mà dư luận vẫn dõi theo sự mất tích đầy bí ẩn trong đêm trung thu của thiếu nữ 13 tuổi này.
Và càng khiến trách nhiệm lực lượng công an nặng nề hơn.
Từ nhận định như thế, chúng tôi đã đặt ra những giả thuyết để tiến hành điều tra xác minh.
Và chúng tôi trên cơ sở đó tập trung lực lượng cảnh sát hình sự.
Cùng ban công an xã Nam Dong để tiếp tục xác minh, khoanh vùng các đối tượng.
Tìm ra đối tượng nghi vấn, hiểm nghi nổi lên từ những cái nhận định của chúng tôi.
Đó là đối tượng phải là quen biết với nạn nhân.
Đó là đối tượng vì xuất phát từ chỗ quen biết với nạn nhân.
Lợi dụng lúc cháu đi xe múa lân, không có người lớn đi cùng.
Nên đã dụ dỗ và đưa cháu Ánh đi.
Đấy là những cái cơ sở.
Và nhận định bước ban đầu.
Và cái tổ chức điều tra bước ban đầu của chúng tôi.
Gần 100 đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn xã Nam Rong.
Đã được cơ quan điều tra triệu tập để xác minh.
Qua nhiều ngày tập trung gọi hỏi.
Nhưng chưa phát hiện.
Có kết quả gì.
Vụ việc đang trong giai đoạn bế tắc mà không có manh mối.
Ban chuyên án đã tổ chức nhiều cuộc họp khẩn.
Và lên phương án để khoanh vùng đối tượng.
Trong đó tập trung vào các đối tượng có quen biết với cháu Ánh.
Trong số các đối tượng được khoanh vùng.
Ban chuyên án xác định nổi lên là đối tượng Đỗ Văn Khanh.
Sinh năm 1976, quê ở tỉnh Bắc Giang.
Và tạm trú ở thôn Tân Ninh.
Xã Nam Rong, huyện Cư Rút.
Thanh đến sinh sống với người vợ hờ tại đây được vài tháng.
Khanh là hàng xóm cách nhà cháu Ánh chưa đầy 50 mét.
Cháu Ánh là bạn của cháu gái Đỗ Văn Khanh.
Nên thường xuyên qua nhà Khanh chơi.
Đỗ Văn Khanh từng có hai tiền án.
Một tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Và trộm cắp tài sản.
Vừa chấp hành xong án phạt tù từ các nguồn tin do quần chúng nhân dân cung cấp.
Gần đây Khanh có biểu hiện bất thường.
Điều đáng chú ý nữa là Khanh có nhiều đặc điểm giống với gã đàn ông trong bức hình.
Mà đội múa lân cung cấp cho công an điều tra.
Cái đặc điểm nhận dạng cho thấy đối tượng Đỗ Văn Khanh có nhiều cái điểm trùng khớp.
với người thanh niên ở trong khu công an điều tra
Ở trong cái ảnh mà chị Hoài đã chụp được.
Đó là một cái chiều cao dong dỏng và khoảng cao hơn 1m70.
Và qua các biện pháp trinh sát thì chúng tôi cũng đã phát hiện thấy đối tượng Khanh.
Có một bộ quần áo, quần jean, áo pun dài tay màu trắng.
Và có một đôi giày bata màu trắng.
Qua đấu tranh lúc đầu Khanh quanh co chối tội cho.
Rằng không quen biết cháu Ánh, nhưng qua một số tài liệu mà một mũi trinh sát khác báo về, thì buổi tối hôm cháu Ánh mất tích, Khanh có mượn xe máy Dream của người bạn để chở vợ đi chơi.
Nhưng ngay trong đêm đó Khanh lại đem trả lại ngay. Nhưng thông tin này lại mâu thuẫn với lời khai của Khanh trước đó với cơ quan công an.
Điều tra viên về các sinh hoạt thất thường của Khanh trong những ngày Châu Ánh mất tích đã khiến cho Khanh phải cúi đầu nhận tội. Trong những ngày tạm giam, Khanh đã ăn năn hối cải, thành khẩn khai báo toàn bộ hành vi tội ác của mình.
Xin lỗi linh hồn của cháu Ánh và xin lỗi gia đình cháu Ánh là tôi đã làm cho gia đình những cái nỗi đau.
Mà có thể là không bao giờ xóa tan đi được.
đỗ văn khanh đã đưa ra một bài hỏi
Khanh mượn được chiếc xe máy Dream của một người bạn và chở cô vợ Hờ đi chơi trung thu.
Khi về qua địa bàn thôn 6 xã Nam Rong thì gặp đội múa lân chùa Phước Sơn đang phục vụ múa lân cho các cháu thiếu nhi.
Khanh dừng lại xem và hỏi cháu Ánh có nhìn thấy cháu của Khanh không.
Châu Ánh trả lời là không.
Sau đó Khanh đưa vợ về nhà và quay trở lại chỗ múa lân, rồi rủ Châu Ánh lên xe để trở về.
Trên đường đi, hắn đã đưa cháu Ánh vào một nơi hoang vắng để thực hiện hành vi đồi bại.
Châu Ánh chống trả quyết liệt nhưng đã bị hắn dùng gạch đập nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong.
Ngay khi gây án xong, hắn quăng xác nạn nhân xuống suối và đem xe đi trả rồi quay về nhà ngủ nhưng không có chuyện gì xảy ra.
Từ lời khai của Khanh.
Ngay trong đêm ngày 19 và dạng sáng ngày 20 tháng 9.
Tức là sau khi vụ án xảy ra 2 tuần.
Lực lượng công an đã triển khai công tác khám nghiệm hiện trường truy tìm xác nạn nhân.
Do dòng suối sâu và nước chảy mạnh.
Nên xác nạn nhân không còn ở khu vực gần hiện trường gây án nữa.
Việc tìm kiếm gặp rất nhiều khó khăn.
Dọc theo ven suối có rất nhiều bụi rậm, cây gai vật nhọn nên khó xác định được xác nạn nhân ở đâu.
Tuy nhiên, với tinh thần tích cực khẩn trương và đầy trách nhiệm với nhân dân.
Sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng công an đã tìm thấy thi thể của cháu Ánh.
Tại khu vực suối cầu Trạng 1 nằm giáp danh giữa xã Nam Rong và Tân Thắng, huyện Cư Rút.
Cách vị trí ném xuống suối khoảng 2 km và xác nạn nhân đang trong giai đoạn phân hủy.
Được sự giúp đỡ của công an huyện Cư Rút và chính quyền địa phương.
gia đình đã đưa thêm một số thông tin về sự giúp đỡ của công an huyện cửa rút

Thi hài cô bé xấu số đã được yên nghỉ, nhưng tâm hồn của người mẹ trẻ vẫn không thể nào nguôi ngoai.
Bởi cái chết đột ngột của cô bé đã làm cho tất cả bạn bè, người thân không khỏi bàng hoàng.
Một cô bé ngoan hiền chưa đến tuổi trăng tròn, tương lai và cuộc đời tươi sáng trong mắt em.
Nay đã bị vụt tắt trong đêm trăng rằm bởi kẻ thù ác.
Có lẽ định mệnh 13 ngày mất tích của cháu Ánh là 13 ngày người mẹ trẻ này ăn ngủ không yên.
Mòn mỏi trông chờ tin tức của con.
Đêm hôm đó là.
Em đi tìm cháu cả đêm là trong lòng em đã không ngủ được rồi.
Buồn phiền không ngủ được, lúc nào nghĩ chắc con mình bị nó bắt cóc mất rồi.
Thì về cũng là thông báo với chồng và gia đình, nỗ lực đi tìm kiếm trong mười mấy ngày là.
Gia đình em ngày nào cũng có gần 20 chiếc xe đi tìm cháu.
Mười mấy ngày rồi cuối cùng coi như là không vẫn trả lời câu không.
về đến nhà
Đến nhà thì gia đình buồn bã, ăn không ngon ngủ không yên.
Nói thật, đến lúc báo tin rằng là có cái xác của cháu ở chỗ đó.
Thì nói thật ra một người mẹ như em này rụng rời lúc đấy là không biết là người mình nó ở đâu.
Thực sự ra là em đi làm thì em đi thôi, nhưng mà em vẫn cứ khóc thầm khóc bụng mà thương con quá.
Nuôi con lớn bằng ngần này rồi mà.
Của con mình bị như thế rất chi là khổ tâm, khổ không biết đến bao giờ cho mới nguôi được.
Nhanh chóng làm rõ vụ án đặc biệt nghiêm trọng, bắt hung thủ phải đền tội cho pháp luật.
Là chiến công của công an huyện Cư Rút, trong đó là một phần không nhỏ của phòng cảnh sát điều tra tội phạm và trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Nông.
Và đặc biệt là sự góp sức của quần chúng nhân dân.
Qua cái vụ án này thì phải nói rằng là.
Cũng có cảnh báo với lại các cái bậc phụ huynh có con em, nhất đặc biệt là con em gái, là không nghe theo lời rủ rê của những cái đối tượng mới quen biết.
Và cũng phải có cái biện pháp quản lý chặt chẽ con em mình.
Không để các cháu đi chơi bời mà cha mẹ không biết, dẫn đến đối tượng lợi dụng để.
Mà dụ dỗ rồi gây ra những hành động giết người, hiếp trẻ em như cái vụ án vừa qua.
Vụ án tuy đã khép lại, nhưng sự cảm thương cho số phận của cháu bé cũng như trách nhiệm vì sự bình yên của cuộc sống khiến cho các anh không thể yên lòng.
Vụ án cũng là lời cảnh báo cho người thân của các bé gái khi con em mình nằm ngoài tầm kiểm soát của gia đình để tránh những hiểm họa rình rập.
Các bậc cha mẹ cần quản lý, chăm sóc trẻ em gái chặt chẽ hơn. Thường.
Xuyên quan tâm chăm sóc, bảo vệ, trang bị cho trẻ những kiến thức cần thiết để tự bảo vệ tránh xa kẻ xấu.
Đồng thời cần tố giác ngay khi phát hiện có sự xâm hại tình dục đối với trẻ em.
Hành vi phạm tội man dợ của Đỗ Văn Khanh ngoài sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật.
Hắn còn phải chịu sự dằn vặt của một bản án lương tâm trong suốt những ngày ở phòng biệt giam.
Chương trình Hành trình phá án kỳ này của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau